Triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm ngăn chặn tình trạng lừa đảo trực tuyến.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng vững vàng trên mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước đã gặp gỡ lãnh đạo cán bộ công chức viên chức người lao động Văn phòng Chủ tịch nước.
Cùng dự có Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định.
Trong mọi thời điểm, Chủ tịch nước qua các nhiệm kỳ đều rất nỗ lực để thực hiện đầy đủ hiệu quả nhiệm vụ quyền hạn theo quy định của Hiến pháp.
Kết quả công tác qua các nhiệm kỳ của Chủ tịch nước đã góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân phát huy truyền thống yêu nước, ý chí sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đồng thời thúc đẩy quan hệ đối ngoại, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, nâng cao vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới. Trong cái lễ tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội, đồng bào và cử tri cả nước, tôi đã nguyện một lòng trung thành tuyệt đối với mục tiêu lý tưởng của Đảng, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, kế tục xứng đáng các thế hệ cha anh, phấn đấu nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ Chủ tịch nước theo quy định của Hiến pháp và mọi nhiệm vụ Đảng.
Tôi rất vinh dự và nhận trách nhiệm lớn lao trên cương vị mới, càng vinh dự hơn khi được về công tác nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Vị chủ tịch đầu tiên của dân tộc Việt Nam đã từng sống và làm việc. Đây là một điều có ý nghĩa rất thiêng liêng và là động lực to lớn để phấn đấu, nỗ lực nhiều hơn nữa để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Được Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng giới thiệu ứng cử, Quốc hội đã tín nhiệm giao nhiệm vụ Chủ tịch nước.
Tôi mong muốn luôn luôn nhận được sự quan tâm, phối hợp giúp đỡ của các cơ quan trung ương, địa phương, đặc biệt là vai trò tham mưu giúp việc của cơ quan văn phòng Chủ tịch nước.
Nêu rõ trong những năm qua, Văn phòng Chủ tịch nước ngày càng phát triển về mọi mặt, Chủ tịch nước bày tỏ mong muốn và tin tưởng Văn phòng Chủ tịch nước sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Nỗ lực phấn đấu vươn lên, vượt qua những khó khăn thách thức, giành được nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Tô Lâm cảm ơn các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã hỗ trợ giúp đỡ, phối hợp hoàn thành nhiệm vụ thời gian dài công tác trong lực lượng công an.
Chủ tịch nước đề nghị cán bộ, nhân viên Văn phòng Chủ tịch nước tiếp tục làm tốt công việc theo nhiệm vụ, vị trí được phân công, đồng thời mong muốn nhận được những ý kiến tham mưu đề xuất để hoàn thành tốt trọng trách được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Quốc hội thảo luận tại hội trường về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Sau khi Quốc hội thảo luận, các thành viên chính phủ và các cơ quan cá nhân có liên quan giải trình làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Tại phiên thảo luận, đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga đoàn Hải Dương cho biết, cử tri rất quan tâm đến vấn nạn lừa đảo trực tuyến đang có chiều hướng gia tăng.
Số vụ lừa đảo trực tuyến ngày càng nhiều.
Với số nạn nhân và số tiền ngày càng lớn, nhiều nạn nhân bị lừa hàng tỷ đồng. Thời gian qua thì cũng nhiều đường dây lừa đảo trực tuyến với quy mô lớn đã bị công an triệt phá và mang lại cái niềm tin cho nhân dân. Tuy nhiên, cử tri đề nghị các cơ quan chức năng quyết liệt hơn nữa trong công tác phối hợp, phát hiện, xử lý, triệt phá loại tội phạm này. Đặc biệt với thủ đoạn lừa đảo trực tuyến, tội phạm thường sử dụng số tài khoản ngân hàng và số thuê bao điện thoại không.
Chính chủ để liên hệ và nhận tiền. Vì vậy, cử tri mong muốn Bộ Thông tin và Truyền thông có những giải pháp hữu hiệu hơn nữa và mạnh mẽ hơn nữa trong việc rà soát, xử lý và quản lý sim rác.
Cử tri cũng mong muốn ngân hàng rà soát, xử lý những tài khoản ngân hàng không chính chủ vì đây đang là kẽ hở cho loại tội phạm này lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Gần 5 năm qua thì Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo rất mạnh mẽ các nhà mạng xử lý sim rác. Từ ngày 15 tháng 4 năm 2024 thì cắt toàn bộ những cái sim mà thông tin không trùng khớp với cơ sở dữ liệu dân cư. Và nếu như mà Bộ Thông tin và Truyền thông phát hiện sim rác, sim không chính chủ thì sẽ yêu cầu nhà mạng là ngừng kinh doanh, phát triển thuê bao mới. Và đây là một hình thức xử lý rất là nặng đối với các nhà mạng.
Thể hiện quyết tâm cao của Bộ Thông tin và Truyền thông trong vấn đề xử lý sim rác, sim không chính chủ. Và chúng tôi thì đã có sáng kiến là gán cái nhãn xanh cho các cái trang web của cơ quan nhà nước và các cái tổ chức đã được xác thực. Và người dân mà khi mà vào các cái trang web mà không thấy có nhãn xanh thì phải cẩn trọng hơn. Là vừa qua thì Ngân hàng Nhà nước đã chủ trì Liên quan đến vấn đề này, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.

Thống đốc Nguyễn Thị Hồng cũng cho biết, Ngân hàng Nhà nước đã phối hợp với Bộ Công an rất chặt chẽ trong công tác đảm bảo an ninh, an toàn trong thanh toán, ký kết với Bộ Công an để yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện theo đề án 06 về kết nối dữ liệu của công dân, Và đặc biệt là trong thời gian vừa qua thì đã phối hợp với Bộ Công an rất là chặt chẽ, và Bộ Công an thì đã phối hợp với Ngân hàng Nhà nước về trong cái công tác đảm bảo an ninh, an toàn trong thanh toán, như là phối hợp đi kiểm tra cái việc thực hiện cái mở và sử dụng tài. qua đó giúp khách hàng làm sạch dữ liệu để có thể hạn chế được tình trạng này.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam đã dự lễ công bố các quyết định về tổ chức và hoạt động của Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao các quyết định bổ nhiệm với 11 đồng chí để kiện toàn bộ máy tổ chức của Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng yêu cầu các đồng chí lãnh đạo của Hiệp hội khẩn trương tập trung xây dựng chương trình hoạt động đến năm 2025, trong đó chú trọng triển khai việc tổ chức giải Taekwondo Cảnh sát châu Á và giải bóng đá bóng chuyền cảnh sát các nước ASEAN, phối hợp tổ chức hoạt động của Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ.